Kính thưa quý vị, liên quan đến vụ bé gái 8 tuổi bị bạo hành dẫn đến tử vong hồi cuối năm ngoái.
Và đến nay thì Viện Kiểm sát Nhân dân Tp Hcm đã ban hành cáo trạng truy tố Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Sinh năm 1995 về tội giết người và hành hạ người khác, Nguyễn Kim Trung Thái, sinh năm 1985.
Tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Theo cáo trạng, Trang sống chung như vợ chồng với Thái và bé gái sinh năm 2013 là con riêng của Thái.
Tại chung cư Tô Bát 2, Sài Gòn Pearl, phường 22 quận Bình Thạnh.
Quá trình sống chung, do tức giận việc gia đình Thái không cho Thái kết hôn với mình và Thái không muốn có con chung.
Nên lúc ở nhà với bé A từ ngày 7 tháng 12 năm 2021 đến ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Trang đánh đập hành hạ dã man bé trong nhiều giờ nhiều ngày, từ 14 h 51 đến hơn 18 h ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Trang đánh liên tục, dùng tay chân và cây gỗ là hung khí nguy hiểm đánh đập liên tục dồn dập.
Vào các vùng trọng yếu.
Trên cơ thể của cháu bé khiến bé tử vong trước khi vào bệnh viện.
Còn Thái chứng kiến Trang nhiều lần đánh đập hành hạ con ruột mình.
Nhưng Thái không can ngăn mà còn tham gia cùng đánh đập hành hạ bé.
Ngày 22 tháng 12 năm 2021, sau khi biết Trang đánh con mình tử vong.
Thái xóa toàn bộ dữ liệu các camera trong căn hộ để che giấu hành vi phạm tội của Trang.
Viện kiểm sát nhận định hành vi phạm tội Trang và Thái gây bất bình trong nhân dân.
Dư luận xã hội lên án, cần phải xử lý nghiêm trước pháp luật.